Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương cùng với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Bình Dương.
Đã và đang thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp để ngăn chặn, xử lý kịp thời hành vi đăng tin sai sự thật trên không gian mạng.
Hành động nhằm xác thực nguồn thông tin chính xác đến cho người dân.
Nhất là thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tránh tình trạng đưa thông tin sai sự thật, không đúng bản chất vụ việc lên mạng xã hội gây hoang mang, bức xúc trong dư luận.
Vào tháng 8 năm 2021, một tài khoản Facebook có tên là Thắng Hân đã tham gia bình luận vào một bài viết với nội dung.
Trong một gia đình tiêm vaccine chết 6 người, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ vào cuộc điều tra và xác định đây là thông tin sai sự thật.
Ngay lập tức, chủ tài khoản Facebook này được cơ quan công an mời lên làm việc, yêu cầu tháo gỡ bài viết, ký cam kết không tái phạm.
Một số bộ phận người dân, đa số là công nhân lao động đang thất nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Khi nghe các tin đồn hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xác thực trên mạng xã hội về tình hình dịch bệnh.
Cũng như công tác phòng chống dịch Covid-19 đã dội đăng tải chia sẻ trên các tài khoản cá nhân.
Trên trang, trên nhóm cộng đồng gây hoang mang, dư luận phức tạp.
Tám chủ tài khoản mạng xã hội bị phát hiện và xử lý về hành vi đăng tin sai sự thật về dịch covid mười chín.
Đây là con số thống kê của Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Công an tỉnh Bình Dương tính từ đầu mùa dịch đến nay.
Những thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh không chỉ khiến cuộc chiến chống Covid-19 trở nên.
Khó khăn và phức tạp hơn mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự nói chung trên địa bàn.
Trong thời gian vừa qua, tình trạng phát tán tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh và công.
Tác phòng chống dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp. Trước tình hình trên, Công an tỉnh đã ra.
Đã quyết liệt rà soát, phát hiện, xử lý kịp thời các thông tin xấu độc trên mạng xã hội nhằm trấn an.
Dư luận, hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả xảy ra, ổn định tình hình phòng chống dịch.
Bàn tỉnh. Qua đó đã quyết định xử phạt vi phạm hành chánh với tổng số tiền là 82 triệu 500 ngàn.
Đồng, buộc tháo dỡ bài viết và cam kết không tái phạm. Nội dung các tin giả, tin sai sự thật.
Chủ yếu là xuyên tạc về các biện pháp phòng chống dịch bệnh của địa phương, về cung cấp hỗ trợ mua.
Thực phẩm cho các hộ dân trong khu vực phong tỏa, về chính sách hỗ trợ người lao động.
Người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín theo Nghị định 68 nqcp nếu không sử.
Lý tốt sẽ dễ phát sinh phức tạp về an ninh trật tự, gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Bệnh covid 19 làm ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Theo Nghị định 15 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử tại điểm A khoản 1.
Điều 101 quy định như sau: phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng đối với tổ chức, 5 triệu đến.
10 triệu đồng đối với cá nhân nếu có hành vi đăng tải thông tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Nhằm kịp thời chấn chỉnh tình trạng nêu trên, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn nhằm thực hiện nghị quyết số 78 nqcp của.
Chính phủ và tăng cường xử lý tin giả, tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh covid 19 trên.
Mạng, Sở Thông tin và Truyền thông, Công an tỉnh Bình Dương sẽ tăng cường rà soát, phát hiện kịp thời.
Tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.